Phát triển kinh tế khu vực nông thôn thông qua chương trình Mỗi xã một sản phẩm đang được coi là giải pháp mang tính bền vững.
Trong triển khai thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới ở nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Câu chuyện dưới đây được phóng viên truyền hình nhân dân ghi nhận tại Thanh Hóa.
Từ năm 2018, tỉnh Thanh Hóa đã triển khai nhiều hình thức sản xuất kinh doanh các sản phẩm nông nghiệp và phi nông nghiệp truyền thống.
theo hướng phát triển nội lực và gia tăng giá trị, gọi tắt là OCOP.
Tại xã Quảng Khê, huyện Quảng Xương, nhóm sản phẩm chăm sóc bà mẹ và trẻ sơ sinh từ nguồn đông y đã được lựa chọn làm sản phẩm đặc trưng của địa phương.
Sản phẩm này nó cũng có những cái đóng góp nhất định cho xã hội.
Ví dụ như là nó sử dụng được cái nguồn dược liệu mà nhân dân thu hái về, nó sử dụng được cái nguồn lao động tại chỗ.
Và cái máy móc thì nó cũng không quá cầu kỳ, nó cũng chỉ sử dụng máy nghiền dược liệu để cho ra sản phẩm.
Và ngoài ra là nó lại còn giải quyết được cái vấn đề khan hiếm cái dược liệu sạch, khan hiếm cái dược liệu tự nhiên ở các cái khu vực thành thị.
Tỉnh Thanh Hóa đang phấn đấu tiêu chuẩn hóa khoảng 30% số sản phẩm nông nghiệp chủ lực và các sản phẩm có nguồn gốc từ các địa phương trên địa bàn tỉnh.
Đến năm 2020, có ít nhất một sản phẩm được xếp hạng sản phẩm tiêu chuẩn OCOP quốc gia, 10 sản phẩm được xếp hạng OCOP cấp tỉnh, 30 sản phẩm được xếp hạng OCOP cấp huyện.
Làm được việc này tốt thì nó sẽ giải quyết được.
Việc xây dựng nông thôn mới nó có chiều sâu về chất, nó giải quyết được về chất lượng cuộc sống của người dân, giải quyết được sản xuất hàng hóa được tăng lên, nó giải quyết được cái chất lượng đào tạo nguồn nhân lực cũng như là cái năng lực sáng tạo có vô cùng vô tận của người lao động cũng như có các chủ thể sản xuất.
Cho đến nay, chương trình mỗi xã một sản phẩm tại Thanh Hóa đã có những thành công nhất định, một số thương hiệu đã được thị trường đón nhận.
Tỉnh đang tiếp tục chỉ đạo địa phương chuyển giao tiến bộ khoa học công nghệ, gia tăng sức cạnh tranh trên thị trường.
Thông qua quá trình chuyển dịch cơ cấu kinh tế nông thôn, từng bước nâng cao thu nhập cho người dân.